Thời tiết cũng đang có những chuyển biến tốt dần đối với các tỉnh thành phía Nam.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ quay trở lại với thời tiết đặc trưng.
Của những tháng mùa khô, đó là ít mưa và ngày nắng từ sớm.
Cảm giác oi nóng sẽ xuất hiện trở lại trên cả hai khu vực với mức nhiệt trưa chiều ngày mai.
Giao động ở mức từ 28 đến 31 độ đối với khu vực Tây Nguyên và 32 đến 35 độ đối với các tỉnh thành thuộc Nam Bộ.
Điều đáng lưu ý là đang trong thời kỳ cao điểm của mùa khô.
Ẩm tại các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ khá thấp.
Thậm chí vào thời điểm ban trưa, độ ẩm giảm xuống chỉ còn khoảng từ 40 đến 60%, khiến nguy cơ cháy nổ gia tăng.
Trên biển, không khí lạnh suy yếu trong đêm nay và sáng ngày mai, hiện tượng sương mù sẽ gia tăng nhiều hơn.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp xuống dưới 1 km trong sương mù.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 5, nhiệt độ trong khoảng 23 hai mươi tám độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa giảm xuống còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ trong khoảng 26 ba mươi một độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.